Đội ngũ điều dưỡng của bệnh viện do không phải sao chép giấy tờ bằng tay nên hỗ trợ nhiều hơn cho bác sĩ trong khám bệnh và hướng dẫn bệnh nhân.
Phần mềm quản lý thông tin của bệnh viện được kết nối với các máy chủ tại các khoa phòng.
Toàn bộ hồ sơ từ đón tiếp bệnh nhân đến lưu bệnh án đều được lưu trữ.
Sau khi mà sử dụng phần mềm thì nhân lực của phòng khám là trước đây là mình cứ phải dùng rất là nhiều người.
Thế nhưng hiện tại bây giờ mình sử dụng thì mình chỉ cần một người vào đăng ký thôi.
Bệnh nhân vào lấy số và đăng ký.
Đăng ký xong là bắt đầu chuyển đi các phòng khám.
Bố trí phòng khám và người mà để thực hiện cái thao tác đó thì chỉ cần 1 đến 2 người.
Trước đây thì mình cần rất là nhiều người, 4 5 người để làm cái nội dung này.
Nhưng bây giờ chỉ cần 1 đến 2 người.
Sau khi người bệnh thanh toán, đăng ký xong là chuyển đến thì các phòng khám là các bác sĩ sẽ khám.
Các phòng khám mà sau đó thì thủ tục quay trở lại.
Rất là nhanh và rất là thuận lợi cho người bệnh trong cái phần mà phải chờ đợi rồi là đến lượt.
Và cái phần mà sắp xếp ưu tiên cũng vậy.
Những đối tượng mà người già trên 80 tuổi và trẻ em dưới 6 tuổi thì sau khi vào đăng ký.
Thì các điều dưỡng người ta quan sát thấy là tình trạng bệnh nặng thì bệnh nhân cần ưu tiên.
Thì đã bố trí sắp xếp và nó hiển thị lên cái phần ưu tiên.
Tức là phần hiển thị lên để các bác sĩ khi thăm khám người ta thấy cái hiển thị đó.
Hiển thị màu đỏ và màu xanh, khi đó thì bắt đầu là người ta chọn lựa những bệnh nhân được ưu tiên.
Trước đây thì phải chờ đợi, có thể là không, nếu như thiếu đông quá mà không có nhân lực thì lại phải chờ đợi.
Nhưng bây giờ thì hạn chế cái phần đó, tức là những đối tượng ưu tiên chỉ cần như thế và đã gọi rồi.
Nên không phải chen lấn như trước đây nữa.
Không còn cảnh bệnh nhân phải vất vả chạy ngược chạy xuôi, làm đi làm lại thủ tục giấy tờ khi đến bệnh viện.
Bớt đi những lời than phiền về dòng chữ khó đọc của bác sĩ trên những đơn thuốc.
Mất hẳn tiếng ý ới gọi nhau của điều dưỡng, y tá khi cất giữ hay tìm kiếm hồ sơ bệnh án.
Đó là tính năng của một bệnh viện không giấy.
Nhờ ứng dụng hệ thống phần mềm quản lý bệnh viện mà công việc khám chữa bệnh của người thầy thuốc và bệnh nhân.
Đều trở nên thuận tiện, nhanh gọn và chính xác.
Điều này cũng hỗ trợ tích cực trong việc giảm quá tải, nâng cao chất lượng chăm sóc bệnh nhân của hệ thống bệnh viện hiện nay.
Lần này đầu tiên mới thấy bệnh viện làm rất nhanh gọn và rõ ràng.
Không phải chờ đợi mà chỉ ngồi chờ để nghe gọi tên thôi, mới lại nghe xem số như thế là rất là thuận lợi.
Trước đây, sau khi bệnh nhân được khám cận lâm sàng, các bác sĩ viết tay kê đơn thuốc cho bệnh nhân.
Bệnh nhân cầm đơn thuốc lại chờ đợi đến nơi cấp phát thuốc.
Bộ phận cấp phát thuốc phải thống kê và viết lại bằng tay vào sổ quản lý xuất nhập tồn.
Điều này đã tốn rất nhiều thời gian cho khâu quản lý kho dược mà độ chính xác lại không cao.
Cấp quản lý thì rất khó quản lý xuất nhập hay tồn kho hàng năm.
Nhưng từ khi các bệnh viện áp dụng phần mềm vào thì khâu cấp phát thuốc và quản lý rất nhanh, minh bạch và tiện lợi.
Chưa có cái phần mềm tin học thì là chúng tôi phải theo dõi cập nhật xuất nhập trong ngày.
Nó phức tạp và cái độ chính xác thì không cao.
Khi mà có phần mềm rồi thì cái xuất nhập ở trong ngày là chúng tôi có thể theo dõi được là xuất bao nhiêu, nhập bao nhiêu.
Thì là biết được là thuốc còn hay hết.
Để sử dụng cho bệnh nhân ngày tiếp theo là tốt hơn.
Đối với nhà quản lý, việc ứng dụng công nghệ thông tin sẽ giúp họ giảm đi rất nhiều thời gian cho công tác giám sát.
Chỉ đạo toàn bộ mạng lưới khám chữa bệnh của bệnh viện.
Công việc này nếu như trước đây thì phải trải qua nhiều ngày làm việc miệt mài, xuống tận từng buồng bệnh, dò từng đơn thuốc bệnh nhân.
Thì giờ đây dù bất kỳ ở đâu, chỉ cần vài thao tác máy tính đơn giản để truy cập vào hệ thống là họ đã có thể theo dõi.
Và biết được nhân viên làm việc ra sao, từng bệnh nhân có được hướng dẫn khám bệnh đúng quy trình, đơn thuốc có đúng bệnh hay không.
Khi mà chưa có cái công nghệ thông tin vào thì quản lý bệnh viện hoàn toàn bằng thủ công.
Tất cả từ tài chính, từ dược, rồi từ các khâu cận lâm sàng, hồ sơ bệnh án, tất cả đều bằng cái chủ quan của con người.
Quản lý thì cái số lượng mà cái công việc càng nhiều thì rõ ràng là cái sự không.
Minh bạch, không đàng hoàng và nó không rõ ràng.
Rồi dẫn đến cái chuyện là các cái báo cáo nó không thống nhất, cái số liệu nọ thì lại không thống nhất số liệu kia.
Đối với người bác sĩ, việc sử dụng tin học cũng giúp họ làm quen với việc theo dõi quá trình tiến triển bệnh.
Không chỉ trong một đợt điều trị mà xem lại được toàn bộ bệnh sử khám chữa bệnh trước đây của bệnh nhân.
Do đó việc ứng dụng công nghệ thông tin cũng giúp họ cho ra những đơn thuốc điện tử thông minh, tránh được nhiều sai sót.
Trong trường hợp thay đổi thuốc, các tên thuốc trùng hoạt chất, trùng họ trị liệu hay tương tác có hại thì ngay lập tức hệ thống sẽ khuyến cáo bác sĩ lưu ý.
Đồng thời thông qua hệ thống công nghệ thông tin, các bác sĩ tuyến cơ sở cũng nhanh chóng được trao đổi nghiệp vụ.
Chuyên môn với các giáo sư đầu ngành tuyến trên để nâng cao hiệu quả điều trị cho từng bệnh nhân.
Thông tin của bệnh nhân rồi là những cái lưu trữ, tất cả những cái này chúng ta không phải đi tìm sổ sách.
Chúng ta chỉ cần bật máy lên và chúng ta có thể lấy được cái con.
Số và theo yêu cầu thống kê của mình và theo yêu cầu báo cáo chẳng hạn.
Thì những cái việc này nó đã tiết kiệm cho mình rất nhiều.
Nếu mà phải con người phải đi làm những việc này thì chắc là rất mất thời gian.
Nhưng mà máy làm thì chắc chỉ vài phút chúng ta cũng có được cái bảng thống kê là tương đối chi tiết về một cái vấn đề gì đó mình có thể lấy được rồi.
Ứng dụng công nghệ thông tin là một trong những ứng dụng hiện nay trên các lĩnh vực.
Trong lĩnh vực y tế thì cũng rất là cần thiết.
Vừa vấn đề bảo hiểm y tế nha, người dân rất là thuận lợi.
Đặc biệt là chúng ta triển khai được một cái hệ thống thông tin về bệnh nhân.
Cái việc mà ứng dụng công nghệ thông tin này đã làm cải cách thủ tục hành chính.
Làm giảm cái thủ tục khám chữa bệnh, làm giảm sự chờ đợi của người dân.
Và tăng sự hài lòng của người bệnh khi đến các cơ sở khám chữa bệnh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, lợi ích là như thế.
Song ngay tại các bệnh viện đã ứng dụng phần mềm quản lý bệnh viện và quản lý hành chính.
Thì việc lưu trữ hồ sơ khám chữa bệnh, sổ y bạ vẫn đang bị giấy hóa thay vì được số hóa như kỳ vọng.
Các đơn vị cung cấp giải pháp về quản lý hành chính bằng phần mềm đã khẳng định.
Các thủ tục viết tay hay in ấn những loại giấy tờ như thế này đã hoàn toàn có thể được thay thế.
Bằng việc lưu trữ dữ liệu hoặc liên thông giữa các bộ phận thông qua hệ thống mạng tại bệnh viện.
Tuy nhiên, gần như 100% các bệnh viện đã triển khai phần mềm quản lý vẫn thêm một bước in ấn như vậy.
Điều này hoàn toàn không cần thiết và gây lãng phí lớn từ thời gian, vật liệu đến không gian lưu trữ.
Rất muốn Bộ Y tế cùng với Bảo hiểm xã hội Việt Nam đấu mối áp dụng công nghệ thông tin trong việc thanh toán.
Và quản lý bảo hiểm y tế, quỹ bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh.
Vì hiện nay là giữa hai ngành thì tôi được biết là.
Là cũng chưa được đồng bộ trong cái quản lý về công nghệ thông tin trong cái việc này.
Có một cái việc mà liên thông cái dữ liệu, có nghĩa là anh đẩy lên trên cổng của nó có một phần mềm chung của cả nước rồi.
Mà vẫn đang trục trặc thì có nghĩa là cái sự cố gắng, trình độ tiếp thu cái cách làm của mỗi đơn vị nó chưa thống nhất.
Cái thứ hai là cái cơ chế chính sách phải có cái sự gọi là chỉ đạo quyết liệt.
Và phải có một cái lộ trình và yêu cầu bắt buộc.
Thì mới làm được chứ không cứ để tự mỗi người làm cái này.
Thì tôi nói thực sự là kể cái phần mềm đây trước đây thôi là gần như là các đơn vị y tế tự mày mò, tự liên hệ chứ cũng không có một cái sự chung.
Ngày xưa có cái chung của phần mềm của Bộ Y tế nhưng nó chỉ mang tính chất thống kê và báo cáo.
Bây giờ cái số liệu nó vẫn làm nhưng mà hầu như không thực tế.
Đây là không gian gần 20 m hai dùng để lưu trữ hồ sơ bệnh án trong vòng 9 tháng tại một bệnh viện tuyến huyện.
Tương đương với khoảng 500 giường bệnh.
Con số này nếu ta đặt phép nhân với trên 1.000 bệnh viện trong cả nước.
Và thời gian lưu trữ từ 10 đến 15 năm thì đủ để chúng ta hình dung không gian dành cho việc lưu trữ hồ sơ bệnh án sẽ lớn đến như thế nào.
Bệnh án giấy là phải lưu trữ tới 10 năm, mà cái không gian lưu trữ này là rất nhiều.
Phải sử dụng rất nhiều kho tàng, kho trong bệnh viện.
Mà nếu bỏ đi tức là tiết kiệm được một cái khoảng không gian rất lớn lưu trữ đó.
Cái việc thứ hai á, việc thứ hai là cái.
Thủ tục hành chính, tức là một bệnh nhân mà khi vào viện thì có một cái thông tin về hành chính của bệnh nhân đó.
Mà nếu mà cứ ghi bằng giấy thì phải từ.
Một bệnh nhân nằm viện phải ghi từ 30 đến 50 lần, trong khi là bỏ bệnh án này đi.
Thì cái thông tin này từ đầu đến cuối nó chỉ có là một lần và nó không bị sai sót trong câu chuyện này.
Và cái thứ ba nữa, bây giờ người ta đã ứng dụng chữ ký số rồi.
Thì cái việc mà bỏ bệnh án giấy có nghĩa là mỗi thầy thuốc hay điều dưỡng.
Chịu trách nhiệm cái phần hành của mình là đã được ghi nhận ở đó và sau này để tìm kiếm cái trách nhiệm của từng người là rất là dễ dàng.
Theo Nghị định 36A của Chính phủ thì toàn bộ các ngành cần ứng dụng công nghệ thông tin và số hóa tất cả các dữ liệu.
Nhằm phù hợp với xu hướng công nghệ, tiết kiệm không gian lưu trữ, thời gian tìm kiếm, chi phí cho việc số hóa dữ liệu cũng không hề nhỏ.
Đã hơn 20 năm kể từ khi ngành y tế triển khai ứng dụng công nghệ thông tin cho đến nay, công nghệ thông tin đã giúp nâng cao năng lực ngành y tế.
Không chỉ đỡ đầu cho việc triển khai và ứng dụng thành công các kỹ thuật cao mà còn giúp ích cho quá trình cải cách hành chính trong công tác quản lý và điều hành.
Tuy nhiên, việc ứng dụng công nghệ thông tin nói chung vẫn chưa đạt hiệu quả như mong muốn.
Về mặt chủ quan đấy vẫn còn có, nó cũng còn đang vướng, còn hạn chế một chút.
Tức là một số những cái nhân viên cũ đấy thì trong tiềm thức của họ đã nhiều năm rồi, họ làm cái gì cũng tác nghiệp ở trên cái bệnh án giấy.
Làm cái gì cũng bắt đầu.
Cầm cái bút mực lên để viết, cho nên là cái này cũng là cái một số người cũng chưa được thông lắm.
Và lại là trong cái lúc chưa có văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế thì họ cũng, một số người cũng muốn là chưa mặn mà lắm với cái việc là bỏ bệnh án giấy.
Tất cả những cái điều bất cập giữa các bộ ngành, đặc biệt là trong công tác khám chữa bệnh và giữa bệnh viện với bảo hiểm.
Thì đều ảnh hưởng đến nhân dân, đến người bệnh.
Thế cho nên đây là một vấn đề rất nhạy cảm đối với xã hội.
Cho nên về phía bệnh viện thì rất muốn là đề nghị với Bộ Y tế rồi Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Rồi thậm chí là chính phủ, quốc hội nên có một cái hành lang pháp lý thống nhất cụ thể trong cái việc quản lý hệ thống công nghệ thông tin này.
Một cách thống nhất và đồng bộ.
Thống kê từ Bộ Y tế cho thấy hiện nay 100% bệnh viện tuyến trung ương có ứng dụng phần mềm tin học bệnh viện.
Ở tuyến tỉnh là 68% và tuyến huyện là 61.
Đến nay, việc đầu tư ứng dụng công nghệ thông tin trong ngành y tế vẫn manh mún, dàn trải và chưa có quy hoạch tổng thể.
Các chuẩn thông tin y tế chưa hoàn chỉnh, đồng bộ, do đó nhiều đơn vị đã không thành công khi triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Ở cơ sở. Để đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào y tế đạt hiệu quả cao còn phụ thuộc vào chi phí, vốn, nhân lực và cơ sở hạ tầng.
Nên có một cái cơ chế chính sách và cơ chế tài chính đối với việc đẩy nhanh cái áp dụng công nghệ thông tin trong cái quản lý này.
Để làm sao đó quản lý được tốt, vì nó rất lợi ích như thế và mang lại sự hài lòng cho người.
Nhân cũng như nhân dân đến.